Cùng chung tay để hướng đến một môi trường xanh, không rác thải nhựa, Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp thành phố Đà Nẵng đã phát động và hưởng ứng phong trào chống rác thải nhựa bằng nhiều hoạt động thiết thực.
Đến nay tại Đà Nẵng xuất hiện ngày càng nhiều mô hình góp phần bảo vệ môi trường với sự tham gia đông đảo của cả cộng đồng.
Hưởng ứng phong trào chống rác thải nhựa trong những năm gần đây, trên địa bàn Đà Nẵng đã xuất hiện nhiều chi hội phụ nữ tiêu biểu với các mô hình chống rác thải nhựa phong phú.
Như thu gom và phân loại rác thải nhựa gây quỹ giúp hội viên phụ nữ nghèo ở chi hội phụ nữ 17 phường Hòa An, quận Liên Chiểu.
Hay mô hình thu gom rác thải nhựa tái chế thành hộp đựng bút cho học sinh để gây quỹ cho chị em vay vốn ở chi hội phụ nữ Thành Vinh 4, phường Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng.
Tuy mới triển khai trong thời gian ngắn, nhưng những mô hình này đã thu hút đông đảo hội viên phụ nữ tham gia, tạo sự lan tỏa trong cộng đồng về bảo vệ môi trường xanh sạch đẹp.